Theo dự kiến thì giá điện sẽ tăng từ ngày hôm nay, ngày 20 tháng 3.
Với mức tăng là 8,36%, giá bán điện bình quân sẽ tăng từ 1.720 đồng lên mức là 1.850 đồng một kwh.
Giá này thì chưa bao gồm thuế VAT.
Việc điều chỉnh giá điện tăng 8,36% đã được tính toán để đáp ứng các chỉ tiêu về phát triển kinh tế xã hội mà Quốc hội đã thông qua.
Tính toán của Tổng cục Thống kê cho thấy việc tăng giá điện 8,36% sẽ làm GDP giảm 0,22%, làm CPI tăng thêm 0,29%.
Theo lý giải của các cơ quan quản lý, đề xuất tăng giá điện được xây dựng dựa trên cơ sở các chi phí phát sinh thực tế trong sản xuất điện.
Khoản lỗ từ tranh lệch tỷ giá từ năm 2015 đến nay của ngành điện và các yếu tố khác.
Lần tăng giá điện gần nhất diễn ra vào ngày 1 tháng 12 năm 2017, sau 3 năm giữ giá trước đó.
Tại lần tăng giá này, giá điện tăng lên 1.720,65 đồng trên 1 kWh.
Tương ứng tăng 6,08% so với giá bán điện bình quân hiện nay là 1.622,01 đồng trên 1 kwh.